Thể hiện quyết tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công cuộc cải cách, minh bạch hóa các thủ tục hành chính, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ, góp phần hướng tới xây dựng chính phủ kiến tạo, liêm chính, hành động. Phát biểu đáp từ tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân viên lực lượng Công an nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn sự quan tâm, chỉ đạo sát sao của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đối với lực lượng Công an nhân dân. Toàn lực lượng Công an nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước và nhân dân sẽ tiếp tục phát huy bản chất.
trong phong trào thi đua năm hai nghìn hai mươi của chính phủ tặng hai mươi bốn công an đơn vị địa phương

thông báo tình hình kết quả các mặt công tác công an năm hai nghìn hai mươi
và nhiệm vụ công tác trọng tâm năm hai nghìn hai mươi một trung tướng trần quốc tỏ
ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an chủ trì họp báo

Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020, toàn lực lượng công an nhân dân có 101 đơn vị địa phương được Chính phủ và Bộ Công an tặng cờ thi đua. Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao cờ thi đua đơn vị xuất sắc trong phong trào thi đua năm 2020 của Chính phủ, tặng 24 công an đơn vị địa phương. Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã trao cờ thi đua đơn vị xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020 của Bộ Công an tặng công an các đơn vị địa phương.

Báo tình hình kết quả công tác công an năm 2020, nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2021 của lực lượng công an nhân dân, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an nêu rõ, năm 2020, lực lượng công an nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo của Trung ương Đảng.
Quốc hội, Chính phủ phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, đạt và vượt các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định công tác trọng tâm năm 2021 là.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
và bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm bầu cử hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Tiếp tục tăng cường cơ sở, tạo chuyển biến toàn diện về an ninh trật tự tại cơ sở.
Phương châm hành động của toàn lực lượng công an nhân dân năm 2021 là.
Chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Phát biểu tại buổi họp báo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn các cơ quan quản lý báo chí, các cơ quan thông tấn báo chí.
Đặc biệt là các đồng chí phóng viên, biên tập viên đã dành nhiều tình cảm, tâm huyết.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng như hoạt động của Bộ Công an trong suốt thời gian qua.
Thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các cơ quan báo chí tiếp tục quan tâm.
Phối hợp với lực lượng công an đấu tranh phản bác có hiệu quả những thông tin.
Quan điểm sai trái thù địch, hoạt động sử dụng internet, lợi dụng mạng xã hội.
Để xâm phạm an ninh quốc gia, kích động chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phát hiện và phản ánh kịp thời trên phương tiện thông tin đại chúng về các hiện tượng tiêu cực xã hội.
Các hành vi vi phạm pháp luật, tích cực tuyên truyền, cảnh báo các phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội mới.
Để người dân chủ động phòng ngừa, tham gia đấu tranh có hiệu quả và đồng hành cùng lực lượng công an.
Để kéo giảm tỷ lệ phạm tội, giữ vững cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị các cơ quan báo chí tiếp tục đồng hành, chia sẻ những khó khăn.
Vất vả, tổn thất, hy sinh của lực lượng công an trên mặt trận bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Bộ Công an, đẩy mạnh công tác tuyên truyền những mặt tích cực.
Biểu dương gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng hình ảnh người công an cách mạng.
Trung thành với Đảng, tận tụy với dân, vì nước quên thân, vì nhân dân phục vụ.
Tại cuộc họp báo, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Đã tiếp nhận, giải đáp những câu hỏi của các phóng viên về các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự hiện nay.
Đang được báo chí và dư luận xã hội quan tâm.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Tiếp nhận đơn trình báo của nạn nhân về việc bị người khác lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 100 triệu đồng.
Bằng hình thức đổi tiền ngoại tệ trên mạng xã hội Facebook.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng xác định chủ tài khoản Facebook Dũng Con.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo là của Hoàng Minh Dũng, sinh năm 1994, trú tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan công an, Hoàng Minh Dũng khai nhận bản thân lập tài khoản Facebook Dũng Con.
Để quảng cáo có khả năng đổi tiền ngoại tệ.
Ngay sau khi nạn nhân chủ động liên hệ có nhu cầu đổi tiền Trung Quốc và chuyển tiền đến số tài khoản của Dũng.
Thì Dũng đã khóa tài khoản Facebook lại, chiếm đoạt toàn bộ số tiền của nạn nhân, tương đương 32 nhân dân tệ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Hoàng Minh Dũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 10 năm 2020 đến nay, qua công tác bảo vệ an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng công an đã phát hiện một phần mềm gián điệp được các đối tượng sử dụng nhằm lừa đảo trộm cắp.
Chiếm đoạt tài sản của người dùng điện thoại hệ điều hành Android.
Theo đó, phần mềm gián điệp này được các đối tượng ngụy tạo giả danh ứng dụng điện thoại mang tên Bộ Công an.
Đây là thủ đoạn sử dụng phần mềm gián điệp để lừa đảo, trộm cắp, chiếm đoạt tài sản đặc biệt nguy hiểm.
Nếu người dùng cài đặt ứng dụng này trên điện thoại sẽ bị chiếm quyền điều khiển toàn bộ điện thoại.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng là các đối tượng sử dụng công nghệ VoIP tạo lập các số điện thoại ảo.
Giả mạo số điện thoại công khai của cơ quan thực thi pháp luật, chỉ khác ở đầu số như +0096, +884 để gọi điện cho bị hại.
Thông báo họ đang bị điều tra vì có liên quan đến một vụ án, chuyên án, nếu không hợp tác sẽ bị bắt giữ, khởi tố.
Đồng thời yêu cầu bị hại kê khai tài sản, số tiền mặt hiện có và số tiền gửi trong các tài khoản ngân hàng.
Chúng làm giả các lệnh bắt, khởi tố, giấy triệu tập của cơ quan công an để đe dọa.
Sau đó yêu cầu nạn nhân thay đổi điện thoại đang dùng sang sử dụng điện thoại hệ điều hành Android.
Cái việc mà sử dụng các cái dịch vụ có cái chức năng giả mạo các cái đầu số, giả mạo các cái số điện thoại của các cơ quan chức năng.
Để mạo danh cán bộ của các cơ quan chức năng.
Trong các cơ quan thực thi pháp luật như là công an, viện kiểm sát, rồi là tòa án gọi điện cho người dân để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Tạo ra các cái kịch bản để từ đó gây sức ép rồi yêu cầu khác nhau để yêu cầu người dân phải chuyển cái số tiền lớn vào cái tài khoản của các đối tượng lừa đảo.
Sau khi dụ được con mồi tin theo lời của chúng.
Những đối tượng này lấy lý do nhằm bảo mật thông tin tài khoản.
Bảo vệ các nạn nhân bởi các đối tượng lừa đảo.
Chúng lại yêu cầu nạn nhân tải và cài đặt ứng dụng mạo danh phần mềm do Bộ Công an cung cấp.
Có hình ảnh hiển thị là công an hiệu và mang tên Bộ Công an.
Sau khi nạn nhân cài đặt app mang tên Bộ Công an nói trên.
Theo hướng dẫn của các đối tượng, nạn nhân sẽ phải điền thêm các trường thông tin hiển thị trên app giả mạo này.
Như tên đăng nhập, mật khẩu, tài khoản ngân hàng, họ tên, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Các thông tin này sẽ được chuyển về máy chủ.
Quản lý. App Bộ Công an do kẻ xấu tạo ra có thể chiếm quyền điện thoại.
Kẻ xấu có thể soạn, gửi tin nhắn SMS, mở khóa thiết bị di động.
Bật tắt mạng internet, truy cập wifi, đọc ghi danh bạ, đọc ghi lịch sử cuộc gọi.
Thực hiện cuộc gọi mà chủ điện thoại không hề hay biết.

Tính từ 18 h ngày 6 tháng 12 đến 18 h ngày 7 tháng 12, nước ta ghi nhận thêm một ca mắc mới là ca bệnh nhập cảnh được cách ly ngay.
Tổng số ca bệnh COVID-19 ghi nhận ở Việt Nam đến thời điểm này là 1.367 trường hợp.
Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thì ngày hôm nay có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Đó là các bệnh nhân số 1311, số 1250, số 1291 và số 12.
như vậy đã có một hai trăm hai mươi sáu
Bệnh nhân COVID-19 ở Việt Nam được chữa khỏi.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần thực hiện tốt thông điệp 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tập trung đông người, khai báo y tế để bảo đảm an toàn phòng chống dịch cho bản thân, gia đình và xã hội.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm sẽ thu phí xét nghiệm COVID-19 đối với người xuất cảnh có nhu cầu xét nghiệm.
Bên cạnh đó, vào ngày 10 tháng 12 tới, chương trình thử nghiệm vaccine COVID-19 của Việt Nam.
Sẽ chính thức bắt đầu.
Đối tượng xét nghiệm covid mười chín dịch vụ là người xuất cảnh có nhu cầu xét nghiệm covid mười chín.
Thông qua hình thức điện thoại hoặc email đến HCDC với mức phí ngang bằng phí xét nghiệm covid mười chín.
Do chính phủ quy định là 734 đồng.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng cho biết ngày 10 tháng 12 sắp tới.
Chương trình thử nghiệm vaccine COVID-19 của Việt Nam chính thức bắt đầu.
Đến thời điểm này, các nhà sản xuất vaccine COVID-19 trong nước đang nỗ lực đẩy mạnh tiến độ nghiên cứu.
Tiến tới thử nghiệm lâm sàng, tiến tới thử nghiệm tiền lâm sàng.
Trong đó, ba đơn vị sản xuất là IVAC và Biotech, Nanogen đã hoàn thiện quy trình sản xuất quy mô phòng thí nghiệm.
Và hiện đang đánh giá tính an toàn, tính miễn dịch của vaccine trên động vật.
Bộ Y tế sẽ tạo mọi điều kiện cho các đơn vị sản xuất vaccine.
Bao gồm việc cắt giảm tối đa các thủ tục hành chính và giải quyết nhanh quy trình đăng ký, cấp phép sản phẩm.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.